Ngay sau phiên khai mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36, phiên toàn thể hội nghị đã diễn ra dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch ASEAN 2020.
Phát biểu khai mạc phiên toàn thể, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, mặc dù không thể gặp mặt trực tiếp các lãnh đạo ASEAN.
Song phiên họp trực tuyến lần này là dịp để ASEAN chứng tỏ cam kết mạnh mẽ, tiếp tục tăng cường hợp tác, đẩy lùi các thách thức của dịch bệnh, duy trì đà hợp tác và liên kết ASEAN.
Trong khuôn khổ phiên họp, Thủ tướng đề nghị lãnh đạo các quốc gia ASEAN cùng tập trung trao đổi ba nội dung chính.
Thứ nhất là phương hướng thúc đẩy hợp tác xây dựng cộng đồng ASEAN, trong đó có triển khai các ưu tiên của năm 2020.
Ứng phó, khắc phục hậu quả của đại dịch COVID-19, phục hồi nền kinh tế xã hội.
Thứ hai, củng cố vai trò trung tâm của ASEAN ở khu vực, đẩy mạnh quan hệ giữa ASEAN với các đối tác vì hòa bình.
Phát triển bền vững và ứng phó hiệu quả với các thách thức đang nổi lên.
Thứ ba là các vấn đề khu vực và quốc tế mà ASEAN cần quan tâm.
Tại phiên họp, Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi báo cáo tình hình hợp tác ASEAN thời gian qua.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Chủ tịch Hội đồng Điều phối ASEAN trình bày về hợp tác ASEAN ứng phó với dịch COVID-19.
Đại diện lãnh đạo các nước cũng tham gia phát biểu, đóng góp cho những nội dung bản thảo.